Tuy nhiên, qua vụ việc thương tâm này, mong rằng mọi người hãy nâng cao ý thức cảnh giác trong việc sử dụng các thiết bị dễ gây cháy nổ để có thể tránh được những hậu quả đáng tiếc tương tự có thể xảy ra.